Vào khoảng 6 giờ sáng ngày hôm nay theo giờ địa phương, lở đất đã khiến cho hai người thiệt mạng và 47 người mất tích tại một ngôi làng thuộc tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Chủ tịch Tập Cận Bình đã chỉ đạo các đơn vị chức năng huy động tổng lực cho các nỗ lực cứu hộ tại khu vực chịu ảnh hưởng.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình yêu cầu các lực lượng cứu hộ nhanh chóng tổ chức thực hiện nhiệm vụ và thực hiện các biện pháp cần thiết để giảm thiểu thương vong.
Bên cạnh đó, ông yêu cầu chính quyền địa phương tổ chức các hoạt động hỗ trợ gia đình trực tiếp chịu thiệt hại và ổn định nơi ở cho những người chịu ảnh hưởng.
Trong khi đó, chính quyền địa phương đã sơ tán hơn 200 người trong khu vực và kích hoạt cơ chế ứng phó khẩn cấp với thảm họa cấp độ 3.
Tuy nhiên, công tác cứu hộ sẽ gặp nhiều khó khăn hơn khi cơ quan dự báo thời tiết cho biết địa phương này sẽ có tuyết rơi nhẹ trong ngày 23 tháng 1.
Nền nhiệt có thể giảm xuống âm 3 độ C. Hiện chưa có thông tin chính thức về nguyên nhân thảm họa lần này.